Bản tin dịch COVID-19 tối ngày hôm nay mùng 4 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết.
Việt Nam có thêm 360 ca mắc Covid-19, trong đó thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với 169 ca.
Tổng số trường hợp mắc covid mười chín trong ngày là 887 ca.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh tại các tỉnh phía Nam những ngày gần đây.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã có cuộc họp trực tuyến với lãnh đạo 8 tỉnh thành phố phía Nam.
Về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại cuộc họp, Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long cũng cho biết tình hình dịch bệnh vẫn đang được kiểm soát về tổng thể.
Tại Hà Nội, dịch bệnh được kiểm soát tốt.
Tại Bắc Giang, Bắc Ninh, tình hình đã bắt đầu ổn định.
Hưng Yên, Nghệ An, Hà Tĩnh, thành phố Đà Nẵng và một số địa phương đang rất nỗ lực để nhanh chóng kiểm soát được tình hình.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh miền Đông, dịch đang diễn biến nhanh phức tạp.
Và dự báo sẽ tiếp tục ghi nhận các trường hợp mắc mới.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Quốc phòng, Bộ Công an và một số địa phương có kinh nghiệm phòng chống dịch.
Tiếp tục hỗ trợ phối hợp ưu tiên chi viện các lực lượng thiện chiến cho thành phố Hồ Chí Minh và địa phương trong vùng.
Công an huyện Hạ Lan của tỉnh Cao Bằng vừa phối hợp với các lực lượng chức năng bắt một đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo đó, tại khu vực đường vành đai vào mốc biên giới 886 thuộc xóm Kỳ Lạc, xã Quang Long, huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng.
Công an huyện Hạ Lan.
Đã phát hiện đối tượng Hoàng Văn Tuyên sinh năm 1993, trú tại huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 3 bánh heroin.
Đối tượng Tuyên khai được một người thuê vận chuyển số ma túy trên đến khu vực mốc 886 để bán lại cho một người nước ngoài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết đang tạm giữ Nguyễn Ngọc Minh, 44 tuổi, để điều tra về hành vi giết người.
Thông tin ban đầu.
Vào khuya ngày 3 tháng 7, người dân tại khu phố Bình Thuận 2, phường Thuận Giao, thành phố Thuận An nghe tiếng la hét thất thanh từ một quán cà phê.
Khi chạy đến kiểm tra, người dân phát hiện bên trong quán có một người phụ nữ đã tử vong.
Vào thời điểm này, người chồng là Nguyễn Ngọc Minh đã rời khỏi hiện trường và đến cơ quan công an đầu thú.
Theo lời khai của Minh, hai vợ chồng người này mở quán cà phê và nhiều lần xảy ra mâu thuẫn đến cãi vã.
Tối ngày ba tháng 7, sau khi đi chơi về thì người vợ tiếp tục xảy ra mâu thuẫn với chồng nên bị chồng đâm tử vong.
Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Công an huyện Châu Thành của tỉnh Sóc Trăng vừa triệt xóa hai tụ điểm đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá ăn thua bằng tiền tại xã Phú Tân và thị trấn Châu Thành, huyện Châu Thành.
Trước đó, trong giờ diễn ra trận bóng đá giữa hai đội Cộng hòa Séc và Đan Mạch, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Lâm Thành Minh.
Sinh năm 1985, trú tại huyện Châu Thành, đang trực tiếp ghi cá cược bóng đá hình thức qua tin nhắn điện thoại.
Qua kiểm tra, lực lượng công an tạm giữ gần 20 triệu đồng tiền mặt, một điện thoại di động bên trong có lưu trữ tin nhắn 6 đối tượng nhắn tin tham gia cá cược với tổng số tiền gần 18 triệu đồng.
Tiếp đó, lực lượng công an phát hiện đối tượng Trần Hữu Duy sinh năm 1980 nhắn tin trên điện thoại di động cùng các đối tượng khác tham gia cá độ bóng đá theo hình thức ăn thua bằng tiền tại quán cà phê thuộc ấp Xây Đá, thị trấn Châu Thành, huyện Châu Thành.
Tại hiện trường, công an tạm giữ trên 10 triệu đồng tiền mặt, 3 điện thoại di động bên trong có các tin nhắn của 10 đối tượng tham gia cá cược bóng đá với số tiền trên 5.

Tại tỉnh Phú Yên, ngoài tăng tốc lấy mẫu xét nghiệm những trường hợp có yếu tố dịch tễ, thành phố sẽ triển khai xét nghiệm SARS-CoV-2 sàng lọc trên diện rộng.
Thành phố Tuy Hòa đã thành lập 12 tổ lấy mẫu để xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp real-time PCR với những khu vực có nguy cơ cao ở các xã Bình Kiến, An Phú, đồng thời lấy mẫu test nhanh cho tất cả các lực lượng tham gia chống dịch trên địa bàn thành phố.
Theo đó, từ ngày 4 tháng 7 đến ngày 6 tháng 7, khoảng 25.000 người tại thành phố Tuy Hòa sẽ được lấy mẫu xét nghiệm hoặc test nhanh SARS-CoV-2.
Và đến thời điểm này, tỉnh Phú Yên ghi nhận thêm 12 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Như vậy tỉnh này đã ghi nhận 280 ca dương tính sars cov hai, một bệnh nhân đã tử vong.
Trong số 279 ca dương tính SARS-CoV-2 đang được điều trị tại tỉnh Phú Yên, hai bệnh nhân đang nguy kịch phải thở máy.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, toàn tỉnh hiện ghi nhận 13 ca lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Và trong đó tại xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền là 8 ca, xã Sơn Bình, huyện Châu Đức là 5 ca.
Số trường hợp F1 liên quan đến ca nhiễm cộng đồng là 478 người, F2 là 1.526 người.
hiện nay tỉnh bà rịa vũng tàu đã phát hiện các ca nhiễm covid mười chín trong cộng đồng
Covid 19 tại một số khu chợ đầu mối trên địa bàn và có nguy cơ lây lan giữa các chợ do tiểu thương đến lấy hàng và di chuyển về nơi mình buôn bán.
Sở Y tế Bà Rịa Vũng Tàu đề nghị các cơ quan tổ chức đơn vị địa phương trên địa bàn tỉnh, thành viên Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 các cấp.
Khẩn trương thông báo và truy tìm người đến các chợ: chợ đầu mối Hóc Môn, tp hcm, chợ Sơn Kỳ, quận Tân Phú, tp hcm.
Chợ Bình Điền, thành phố Hồ Chí Minh, chợ Bà Rịa, thành phố Bà Rịa, chợ Sơn Bình, huyện Châu Đức, chợ Hòa Hiệp, huyện Xuyên Mộc.
Sở Y tế yêu cầu những ai đã đến những địa điểm trên cần nhanh chóng thực hiện ngay việc tự theo dõi sức khỏe và cách ly ngay tại nhà.
Liên hệ ngay với cơ quan y tế gần nhất thông qua số đường dây nóng để khai báo y tế và để được tư vấn, hỗ trợ xử lý các bước tiếp theo.
Đồng thời cung cấp thông tin số điện thoại những người đã tiếp xúc gần với mình.
Đường dây nóng khai báo thông tin và tư vấn hỗ trợ y tế, Bộ Y tế 1900 9095, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Sở Y tế Bà Rịa Vũng Tàu khuyến cáo người dân không đến các vùng địa phương đang có dịch theo tình hình thực tế tại các thông báo mới nhất của Bộ Y tế khi không thật sự cần thiết.
Hiện dịch bệnh COVID-19 tại tỉnh Nghệ An đang diễn biến phức tạp, số ca dương tính với SARS-CoV-2 liên tục gia tăng.
Hàng nghìn trường hợp liên quan đến các ca dương tính này hiện đang được cách ly y tế tập trung tại khu vực trên toàn tỉnh.
Trong trận đấu với dịch Covid-19 thì bên cạnh lực lượng trên tuyến đầu có những bộ phận làm việc âm thầm ngày đêm mà ít người biết đến.
Đó là cán bộ làm công tác truy vết. Phóng sự được thực hiện tại thành phố Vinh của tỉnh Nghệ An.
Hơn 2 giờ sáng, tổ truy vết công an tp Vinh.
Vẫn miệt mài làm việc, mỗi cán bộ chiến sĩ phải căng mắt, căng tai để dò hàng ngàn địa chỉ, gọi hàng trăm cuộc điện thoại để truy vết dịch.
Thông tin đi và đến thường xuyên khiến họ không kịp nghỉ tay.
Và khi có một dấu vết về tình hình dịch bệnh, thông tin được chuyển ngay đi công an phường để truy vết khẩn cấp.
Và những chiến sĩ công an phường lại đi từng ngõ, gõ từng nhà để tìm hiểu lịch sử tiếp xúc.
Chúng tôi đã huy động là cả hệ thống chính trị phường và đặc biệt là cái sự giúp đỡ và cộng tác nhiệt tình của nhân dân để chúng tôi truy vết.
Mọi lúc, mọi nơi, mọi giờ, không kể là ngày hay đêm, kể cả 0 giờ sáng, 1, 2, 3 giờ sáng là chúng tôi là truy vết.
Đó là những vất vả cực nhọc của tổ truy vết F1.
Những nguy hiểm lại nằm ở tổ truy vết f.
Ba cán bộ đội an ninh công an tp Vinh túc trực ngày đêm.
Ngay khi có thông tin F, họ lập tức lên đường để truy vết.
Bộ quân phục được lồng thêm bộ quần áo bảo hộ y tế nóng bức, bí bách.
Các cán bộ trực phải tiếp xúc với các trường hợp F, ghi lại lịch sử di chuyển, tiếp xúc rất tỉ mỉ.
Tổ công tác truy vết của công an tp Vinh gồm 35 đồng chí.
Từ các đội điều tra, đội an ninh đã âm thầm hoạt động từ ngày đầu tiên thành phố Vinh có ca nhiễm đến nay.
Chưa ai được về nhà dù cho tổ ấm cách họ chỉ vài phút di chuyển.
Các cái trường hợp không thì khi mới nhiễm bệnh thì thường thường là có cái tâm lý hoang mang.
Rồi không ổn định, rồi cái lịch trình chúng ta mà truy vết lại thì rất là dài ngày.
Cho nên là việc để nhớ đến hết các cái địa điểm tiếp xúc.
Các người tiếp xúc rất là khó.
Cho nên là khi trong cái tâm lý lúc đó người ta chưa ổn định.
Nên việc khai báo cũng chưa được thật sự đầy đủ để phục vụ công tác truy vết.
Nội dung thứ cái khó khăn nữa.
Ở trong cái vấn đề truy vết của các F1 thì thường thường.
Vì có những lúc cái ca bệnh nó xảy ra là lúc nửa đêm.
Lúc sau 12 giờ đêm, 1 giờ sáng, 3 giờ sáng.
Rồi chúng ta cũng phải tiếp tục ngay lập tức.
Truy vết F1 ngay thì lúc đó thì đa số các F1 cũng đang ngủ.
Tất nhiên để truy vết thành công.
Đó là sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị và quần chúng nhân dân.
Với tinh thần trách nhiệm cao.
Công an phường xã sẵn sàng nhận nhiệm vụ bất kể thời điểm nào.
Dù là ngày hay đêm.
Ở khối xóm, từ khối trưởng, thanh niên, phụ nữ, tổ dân cư.
Đều vào cuộc để phục vụ công tác truy vết.
Nhờ vậy, thông tin phục vụ các hoạt động phòng chống dịch ngày càng chính xác và hiệu quả hơn. Vừa rồi thì thấy nhiều đồng chí là về, tức là về.

Từ khi thành phố Vinh có ca nhiễm đầu tiên vào ngày 14 tháng 6.
Đến sáng ngày bốn tháng 7.
Tổ công tác đã truy vết 94 trường hợp f.
Gần 2.600 F1 và hơn 9.000 F2.
Qua đó đã kịp thời tham mưu cho thành phố Vinh và tỉnh Nghệ An.
Nhiều giải pháp trong công tác.
Phòng chống dịch và công việc của họ.
Vẫn là tiếp tục một cách bền bỉ và âm thầm.
Tại Đà Nẵng trong thời gian vừa qua.
Đã có hàng trăm y bác sĩ lên đường chi viện cho các tỉnh bạn.
Sau thời gian dài trang bị các điều kiện cần thiết.
Trong ngày hôm nay, hơn 100 sinh viên của trường Đại học Kỹ thuật Y Dược.
Đã bắt đầu hành trình chi viện cho tỉnh Phú Yên.
Đợt này 53 y bác sĩ của Bệnh viện 199 Bộ Công an tại Đà Nẵng.
Cũng sẵn sàng lên đường hỗ trợ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Háo hức, phấn khởi, chờ đợi đến ngày lên đường vào Phú Yên.
Là tâm lý chung của 102 sinh viên trường Đại học Kỹ thuật Y Dược.
Các bạn sinh viên này đã từng tham gia hỗ trợ y bác sĩ Đà Nẵng.
Trong công tác dập dịch nên họ hiểu rõ được áp lực.
Và mong muốn chia sẻ gánh nặng với đồng đội của mình.
Hoạt động nào cũng là tình nguyện nhưng mà mình là đang là sinh viên y.
Thì những cái hoạt động như vậy thì đang rất là cần về ngành y tế.
Em muốn đóng góp công sức của mình vào.

Giống như là bọn em đã học môn tâm lý đạo đức y học.
Thì cái môn đó là dạy của tụi em là đây là những việc nên làm.
Thực ra nó không phải là gì lớn lao đâu, chỉ là bọn em muốn góp.
Một chút gì đó nhỏ nhoi cho có thể là đồng nghiệp tương lai của mình.
2 năm qua, đã có gần 1.000 cán bộ sinh viên nhà trường.
Tham gia chống dịch tại các địa phương và các tỉnh thành khác.
Với kiến thức, kỹ năng sẵn có và đã trải qua 5 đợt tập huấn trước đó.
Lực lượng tình nguyện viên này khả năng hỗ trợ lấy mẫu.
Truy vết, khoanh vùng dập dịch.
Chúng tôi cũng đang chờ những cái thông tin để chúng tôi có thể là cử tiếp tục cán bộ đi.
Với hơn 500 cán bộ sinh viên đã sẵn sàng thì ngày hôm nay thì chúng tôi làm lễ xuất quân.
Cho 100 sinh viên và cán bộ của nhà trường sẽ vào tham gia cùng với các đồng nghiệp.
Và nhân dân Phú Yên cùng với Đảng bộ và chính quyền nhân dân tỉnh Phú Yên.
Để quyết tâm làm sao nó kiểm soát dịch bệnh cho tốt.
Có thể thấy tinh thần tình nguyện xung phong lên đường chống dịch.
Đã và đang được lan tỏa mạnh mẽ.
Dự kiến trong ngày 5 tháng 7, đội ngũ gồm 53 y bác sĩ, kỹ thuật viên.
Bệnh viện 199 Bộ Công an sẽ lên đường vào tâm dịch thành phố Hồ Chí Minh.
Với quyết tâm cao.
Chiến sĩ 199 cũng như là lực lượng y tế công an nhân dân nói chung là với tinh thần xung phong.
Ở đây là bản thân cán bộ chiến sĩ y tế người ta đã có một tinh thần chủ động, một thái độ rất tích cực.

tân phú đã phát hiện và kịp thời tiến hành các biện pháp xử lý một điểm tổ chức sự kiện tập trung đông người bất chấp quy định phòng chống dịch covid mười chín

Khu vực tụ tập đông người được xác định tại nhà hàng Hương Phù Sa trên đường Trường Chinh thuộc địa bàn khu phố Phú Cường, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài. Tại thời điểm có mặt tại nhà hàng Hương Phù Sa, lực lượng chức năng yêu cầu nhà hàng dừng ngay mọi hoạt động tổ chức sự kiện tại đây.
Theo ghi nhận, thời điểm kiểm tra trong khuôn viên nhà hàng có rất nhiều xe, hầu hết các xe mang biển số Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Tây Ninh, Đồng Nai và các tỉnh thành phố lân cận.
Khu vực tổ chức sự kiện có diện tích khoảng 100 m hai.
Lực lượng chức năng vào sự kiện là lúc đang diễn ra náo nhiệt, có khá đông người ngồi tại các bàn tròn kê sát nhau, mọi người trong khu vực đều đeo khẩu trang.
Lực lượng chức năng của phường Tân Phú và trung tâm y tế đã tiến hành phát tờ khai và yêu cầu mọi người khai báo y tế.
Theo thống kê sơ bộ, có hơn 100 người tham gia sự kiện này, trong đó có rất nhiều trường hợp ngoài tỉnh.
Các trường hợp còn lại thường trú tại thành phố Đồng Xoài và các huyện thị xã trong tỉnh.
Công an tỉnh Bắc Ninh chủ trì phối hợp với phòng 5 Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Vừa phá chuyên án và thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và khám xét khẩn cấp với bốn đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Do Trần Đức Nhân ở xã Nhân Thắng, huyện Gia Bình cầm đầu, làm rõ số tiền đánh bạc hơn 20 tỷ đồng.
Đối tượng bị bắt gồm Trần Đức Nhân, Hoàng Đình Hiếu, Nguyễn Văn Long và Bùi Quốc Khánh.
Bước đầu Trần Đức Nhân khai nhận, từ đầu tháng 6 đến nay khi có giải bóng đá Euro hai nghìn.
Đối tượng đã mua một tài khoản trên trang web fika88.com và wabi88.com từ trang mạng tổng này.
Nhân chia các tài khoản nhỏ bán cho các con bạc có nhu cầu cá độ trong giải bóng đá Euro 2020 trên hai trang mạng con.
Để cá cược kết quả bóng đá, các đối tượng sẽ dùng điểm trong tài khoản trên trang với giá trị quy ước một điểm bằng 1 đô la Mỹ.
Trong đó 1 đô la Mỹ Nhân mua có giá 8 đồng và bán cho con bạc với giá 20 đồng.
Sau mỗi trận bóng đá, vào thứ hai hàng tuần, các đối tượng sẽ gặp Nhân để thanh toán tiền thắng thua.
Trong quá trình đấu tranh với đối tượng, cơ quan công an gặp rất nhiều khó khăn do đối tượng đánh bạc trên trang web bảo mật cao.
Máy chủ nước ngoài nên khó khăn trong việc khai thác thu thập dữ liệu.
Các đối tượng hoạt động chủ yếu với người quen và hoạt động ẩn danh trên không gian mạng nên khó xác định thân nhân lai lịch.
Tính từ đầu tháng 6 đến nay, số tiền sử dụng vào việc đánh bạc, cá độ bóng đá do Nhân quản lý lên tới 20 tỷ đồng.
Quá trình khám xét, cơ quan điều tra đã thu giữ nhiều điện thoại, laptop.
Máy tính, hai ô tô cùng nhiều tài liệu liên quan đến việc cá độ bóng đá.
Phòng An ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Bắc Ninh.
Sẽ tiếp tục phối hợp với công an các đơn vị địa phương tăng cường công tác nghiệp vụ.
Thường xuyên rà soát trên không gian mạng, kịp thời phát hiện, đấu tranh với các đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Cá độ trực tuyến qua internet, mạng xã hội và qua các trò chơi điện tử trá hình, trò chơi trực tuyến trái phép.
Để ngăn chặn loại tội phạm trên, ngoài việc đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an.
Thì rất cần có sự tham gia phối hợp của tầng lớp nhân dân.
Trong đó việc tự nâng cao ý thức, chủ động phòng ngừa của người dân.
Và kịp thời thông báo đến cơ quan chức năng khi có dấu hiệu tội phạm trên không gian mạng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với bốn đối tượng.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc và tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với Công an huyện Quảng Ninh.
Bắt quả tang đối tượng Trương Văn Tuân, chú xã An Ninh, huyện Quảng Ninh.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại nhà riêng của Trương Văn Tuân, lực lượng công an đã huy động được hơn 40 cán bộ chiến sĩ bắt quả tang đối tượng Tuân.
Đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, công an phát hiện và thu giữ trong người.
Và nhiều vị trí xung quanh nhà và ngoài vườn của Tuân có hơn 950 viên nén ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Sáu viên nén màu xanh là ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc và thêm một gói ketamin và nhiều đồ vật tài liệu.
Có liên quan đến hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại Cao Bằng, Công an huyện Hạ Lan cho biết đơn vị vừa phối hợp với các lực lượng chức năng.
Bắt một đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo đó, vào ngày 3 tháng 7 tại khu vực đường vành.
Đai vào mốc biên giới 886 thuộc xóm Kỳ Lạc, xã Quang Long, huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng.
Công an huyện Hạ Lan đã chủ trì phối hợp với đồn biên phòng Quang Long.
Phát hiện bắt quả tăng Hoàng Văn Tuyên, chú xóm Kỳ Lạc, xã Quang Long, huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là ba bánh heroin.
Đối tượng Tuyên khai được một người thuê vận chuyển số ma túy trên.
Đến khu vực mốc 886 để bán cho một người nước ngoài.
Công an huyện Hạ Lan đang hoàn tất thủ tục ban đầu chuyển cơ quan điều tra công an tỉnh theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, vậy là tính đến trưa nay ngày 4 tháng 7.
Thành phố Hồ Chí Minh đã vượt qua Bắc Giang dẫn đầu cả nước với 5.865 ca nhiễm Covid-19.
Dù liên tiếp trong nhiều ngày qua số ca nhiễm đều tăng với ba con số.
Nhưng phương pháp chống dịch của thành phố Hồ Chí Minh đang được đánh giá là có nhiều cải thiện.
Điều chỉnh trong chiến lược và đang dần đi đúng hướng.
Ngày hôm nay thêm nhiều khu vực tiếp tục được phong tỏa và cách ly.
Ngày hôm nay, lực lượng đã bố trí nhiều chốt chặn tại các lối vào Block B chung cư 10.
Trên đường Phan Chu Trinh, phường 12, quận Bình Thạnh.
Một số người dân đã mang lương thực đến tiếp tế cho người thân họ hàng đang sống tại chung cư này.
Do bị phong tỏa bất ngờ.
Trước đó vào chiều ngày 3 tháng 7, Ubnd phường 12 quận Bình Thạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh đã phong tỏa chung cư 1050 đường Phan Chu Trinh.
Do có ca mắc Covid-19 sống tại đây.
Ca mắc mới sống tại tầng 14 block B chung cư 1050, căn hộ có 4 người gồm một nam ba nữ. Bệnh nhân.
Mắc covid mười chín là nữ, là một nhân viên làm việc tại quận 1.
Kết quả xét nghiệm tại chỗ làm của nữ bệnh nhân này vào ngày 2 tháng 7.
Cho kết quả dương tính với covid mười chín.
Khu vực phong tỏa diện tích 1.500 m hai có 528 hộ dân sinh sống với tổng số hơn 2.100 người ở.
Hiện công an phường 12 đã phối hợp với lực lượng dân quân bảo vệ khu phố, phong tỏa block B.
Và phối hợp y tế lấy mẫu xét nghiệm cho người trong khu vực.
Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm vừa tiếp tục tạm ngưng nhận bệnh lần thứ hai.
Bởi phát hiện nhân viên y tế của bệnh viện dương tính với Covid 19.
Theo đó, định kỳ hàng tuần, bệnh viện xét nghiệm PCR cho tất cả nhân viên y tế và người làm việc.
Tại bệnh viện để tầm soát covid mười chín.
Vào ngày 2 tháng 7, bệnh viện phát hiện có 3 nhân viên y tế và một nhân viên cung cấp dịch vụ.
Có kết quả dương tính covid mười chín.
Để tránh lây lan và đảm bảo an toàn cho người đến khám và làm việc.
Bệnh viện đã quyết định tạm ngưng nhận khám chữa bệnh từ ngày 3 tháng 7.
Để khoanh vùng sàng lọc tìm nguồn lây, phân loại người tiếp xúc với các ca bệnh.
Cho đến nay, kết quả điều tra dịch tễ cho thấy chưa có bằng chứng các nhân viên y tế lây chéo.
Khi các nhân viên này không tiếp xúc với nhau.
Các nhân viên y tế của bệnh viện đều đã được chích vaccine phòng covid mười chín.
Thành phố Dĩ An của tỉnh Bình Dương quyết định kể từ 6 giờ ngày 6 tháng 7.
Người từ tp hcm và Đồng Nai vào Dĩ An phải có giấy xét nghiệm âm tính.
Có hiệu lực trong vòng 3 ngày kể từ ngày có kết quả xét nghiệm.
Do là địa bàn giáp ranh của Bình Dương giao thoa dân số cơ học nhiều với thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Nai.
Nên Ủy ban nhân dân thành phố Dĩ An đã quyết định áp dụng giãn cách theo chỉ thị 16 kể từ giờ ngày 5 tháng 7.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Dương cho biết tới ngày 4 tháng 7 đã ghi nhận thêm 11 ca mắc Covid-19.
Nâng tổng số ca mắc trong cộng đồng kể từ đợt bùng phát dịch thứ tư trong toàn tỉnh lên 559 ca.
Trong các ca mắc mới, đáng chú ý có 5 ca liên quan đến nguồn lây nhiễm từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và 4 ca được phát hiện thông qua điều tra dịch tễ.
Theo quyết định mà Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đưa ra từ 0 giờ ngày 5 tháng 7.
Người lao động làm việc tại Đồng Nai nhưng sống ở tp hcm, Bình Dương và ngược lại.
Người lao động sống ở Đồng Nai nhưng làm việc tại tp hcm, Bình Dương.
Phải đi qua lại giữa hai địa phương hàng ngày, yêu cầu phải có giấy kết quả xét nghiệm âm tính.
Với covid mười chín trong vòng 7 ngày kể từ ngày có kết quả xét nghiệm.
Thông tin này đã khiến hàng ngàn người lao động đổ xô đến các bệnh viện, cơ sở y tế ở Đồng Nai.
Xét nghiệm covid mười chín để lấy giấy thông hành khi đến tp hcm, Bình Dương làm việc và ngược lại.
Theo Sở Y tế Đồng Nai, trên địa bàn có 3 cơ sở được xét nghiệm khẳng định Covid-19 bằng PCR.
Là Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh, CDC Đồng Nai, Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất cùng 22 bệnh viện và trung tâm y tế xét nghiệm bằng test nhanh kháng nguyên.
Cũng tại tỉnh Đồng Nai, thực hiện quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Và thiết lập vùng cách ly y tế tại 4 xã của huyện Thống Nhất.
Gia Tân 1, 2 và 3. Theo ghi nhận trong những ngày đầu thực hiện cách ly toàn xã hội, phần lớn người dân bốn xã đều đồng lòng thực hiện nghiêm túc.
Nhằm ngăn chặn dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến phức tạp. Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là chốt phong tỏa được đặt tại tuyến đường chính của ấp Tây Kim, xã Gia Kiệm.
Cũng là tuyến đường liên xã Gia Kiệm Quang Trung, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Thực hiện quyết định và thiết lập vùng cách ly ngay trong đêm.
Từ chiều ngày 30 tháng 6, xã Gia Kiệm đã triển khai lập chốt phong tỏa trên tất cả các tuyến đường của xã.
Nối với quốc lộ 20 hoặc nối với các địa phương khác trong và ngoài huyện.
Theo ghi nhận của phóng viên, có rất nhiều người dân tại các chốt phong tỏa có nhu cầu đi ra ngoài.
Nhưng khi được các lực lượng làm công tác chốt chặn động viên giải thích.
Người dân đã hiểu được chủ trương và chấp hành quay về.
Chỉ những trường hợp nào thật sự cần thiết mới được ra ngoài.
Để tạo thuận lợi cho người dân, các xã đã triển khai phát các thẻ ra vào cho người dân theo ngày chẵn và ngày lẻ.
Mỗi hộ dân chỉ được một người cầm thẻ đi lại. Chúng tôi phải giải thích tùy theo cái nguyên nhân của họ đi, cần thiết hay không cần thiết nữa. Chứ không phải là chúng ta muốn là muốn ra là ra, mà muốn vô vô, họ nói như thế nào chúng ta phải từ từ suy xét lại rồi chúng ta có được cho phép họ ra hay không nữa. Những trường hợp mà họ ra là có cái việc khẩn cấp, là má em đây có giấy của trên bệnh viện mang về thì lúc đó.
Theo ghi nhận của phóng viên, dọc tuyến đường quốc lộ 20 thuộc địa bàn 4 xã nằm trong khu vực cách ly.
Người dân đã chấp hành tốt việc cách ly phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó biện pháp để các hộ dân đưa ra là đóng cửa hạn chế giao tiếp với bên ngoài, ngừng kinh doanh buôn bán.
riêng các hội dân buôn bán các mặt trời
Các mặt hàng là nhu yếu phẩm cần thiết thì vẫn được phép hoạt động.
Nhưng phải thực hiện việc phòng chống dịch bệnh theo quy định.
Theo quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai về việc thiết lập vùng cách ly y tế tại bốn xã Gia Kiệm.
Gia Tân 1, 2 và 3 của.
Thống Nhất. Tổng số hộ dân nằm trong vùng cách ly là gần 19.000 hộ dân với gần 76.000 nhân khẩu.
Vùng cách ly y tế bốn xã trên được giới hạn bởi 15 chốt cách ly theo đường địa giới hành chính.
Giáp ranh với các xã khác.
Thời gian cách ly y tế 21 ngày kể từ 12 h ngày 30 tháng 6.
Tiếp tục chương trình, mời quý vị đến với những tin tức an ninh trật tự diễn ra trong ngày.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 8 tp hcm cho biết.
Đang điều tra vụ trộm táo tợn.
Xảy ra tại căn nhà cũng là cửa hàng kinh doanh đồ gia dụng trên đường Hưng Phú.
Theo hình ảnh camera ghi lại, nghi phạm là nam thanh niên mặc áo đen.
Đeo khẩu trang vào tận chỗ ngủ của chủ nhà mở hộc tủ lấy ví tiền.
Người này thản nhiên ngồi đếm tiền, sau đó nói chuyện điện thoại với ai đó.
Rồi tiếp tục đi lên tầng trên của căn nhà.
Kẻ gian mở cửa phòng ngủ lục tìm tài sản.
Đến khi chủ nhà phát hiện hô hoáng và đuổi theo.
Tuy nhiên, tên trộm đã nhanh chân chạy xuống tầng trệt và lên xe đồng bọn tẩu thoát.
Tổng giá trị tài sản bị trộm theo chủ nhà là khoảng 30 triệu đồng.
Ngày 3 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Càng Long cho biết.
Đang tạm giữ hình sự Võ Văn Cẩn, 33 tuổi, ngụ khóm 3 thị trấn Càng Long.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo kết quả điều tra ban đầu, sau khi tiếp nhận tin báo.
Việt Cẩn có cất giấu số lượng nhiều ma túy đá và đang trên đường từ Vĩnh Long về Trà Vinh.
Rạng sáng ngày 1 tháng 7, đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế và ma túy công an huyện.
Phối hợp công an thị trấn Càng Long tiến hành chốt chặn bắt giữ Cẩn.
Khi hắn ta vừa về tới khóm 3 thị trấn Càng Long.
Qua kiểm tra, lực lượng công an thu giữ một túi ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng.
Tại cơ quan công an, Cẩn khai nhận túi ni lông bị thu giữ là ma túy đá.
Do hắn ta mua của một người không rõ họ tên ở chợ Vũng Liêm, Vĩnh Long.
Với giá 1.500.000 đồng để sử dụng, trên đường về thì bị bắt giữ.
Theo kết quả giám định của phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Trà Vinh.
Ma túy đá nêu trên có trọng lượng 4,9754 gram, vụ việc đang được làm rõ xử lý.